Góp phần giữ vững ổn định về an ninh trật tự, bảo vệ cuộc sống bình yên cho nhân dân. Lực lượng công an cũng khuyến cáo người dân cần nâng cao ý thức cảnh giác, tự bảo vệ tài sản của mình.
Không để tài sản có giá trị trên xe ô tô và nên gửi xe ô tô vào những nơi có người bảo vệ trông coi.
Để tránh tạo sơ hở cho các đối tượng ra tay phạm tội.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị và các bạn hãy cùng đến với bản tin nhịp sống 24 trên 7 từ trường quay phía Nam.
Xin kính chào quý vị đang theo dõi nhịp sống 24 trên 7.
Mở đầu bản tin hôm nay là trọng tâm về công tác phòng chống dịch trong giai đoạn tới của thành phố Hồ Chí Minh.
Thành phố đã chính thức tiếp tục bước vào giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 đến ngày 15 tháng 9.
Trong đó quy định phòng chống dịch bệnh ai ở đâu ở yên đó vẫn phải được thực hiện.
Vì vậy trong thời gian này, thành phố sẽ phải tập trung vào vấn đề an sinh cho người dân bị ảnh hưởng bởi dịch.
Ông Dương Anh Đức, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm khẳng định.
Thành phố sẽ triển khai mọi nguồn lực để chăm lo cho lao động, người nghèo và người gặp khó khăn bởi dịch.
Trong vòng một tháng nay, ngoài phát huy tốt công năng của trung tâm an sinh vừa ra mắt ngày 15 tháng 6.
Thì sẽ thí điểm thêm các trung tâm hỗ trợ nhu yếu phẩm tại quận 5, quận 7 và quận 12.
Hệ thống này sẽ chủ động sẵn nguồn lương thực, rồi cùng với các phường, tổ dân phố ra soát tới từng hộ dân phòng trọ.
Để kịp thời hỗ trợ cho những trường hợp đang thiếu hụt.
Thành phố đặt cái mục tiêu phải đẩy thật nhanh tiến độ triển khai gói hỗ trợ thứ hai cho người lao động và những người gặp khó khăn.
Trên tinh thần là phải đảm bảo kịp thời cái gói an sinh xã hội đủ về lượng, đủ về chất và phù hợp với từng đối tượng.
Quan tâm sâu sát chăm lo những khu nhà trọ có đông công nhân, sinh viên, người lao động tự do, các hẻm nhỏ, hẻm sâu.
Để chúng ta đặt mục tiêu là không để người dân nào thiếu đói.
Trước đó, gói hỗ trợ đợt 2 khoảng.
Tỷ đồng cũng đã được các địa phương gửi tới các đối tượng khó khăn.
Tuy nhiên, dịch kéo dài nên hỗ trợ này vẫn còn rất nhiều trường hợp chưa được tiếp nhận.
Đáng nói, khi biết tiếp tục giãn cách một tháng đã dẫn đến tình trạng người dân rời thành phố.
Vấn đề này, lãnh đạo thành phố khẳng định trung tâm an sinh có vai trò giám sát và phân bố nhu yếu phẩm tới người dân sẽ được tốt hơn.
Đảm bảo không để người dân bị thiếu ăn.
Bên cạnh đó, nếu các địa phương sẵn sàng tiếp nhận người dân về quê thì sẽ phối hợp với các bên để có phương án xét nghiệm và phương tiện để người dân về quê được an toàn.
Chỉ có cơ sở mới có thể hiểu rõ được tình hình ở dưới sâu bên dưới.
Và vì vậy đây cần có sự nỗ lực, trách nhiệm của cơ sở từ cấp tổ dân phố, các khu phố trở lên.
Và vì vậy thì thành phố cũng đã lên kế hoạch.

Yêu cầu các quận huyện, thành phố Thủ Đức cũng phải triển khai cụ thể hóa cái công tác này xem như là một công tác hết sức là quan trọng.
Bởi vì không có gì quan trọng hơn là chăm lo cho người dân.
Thì bản thân các quận huyện phải có kế hoạch và giao nhiệm vụ cụ thể xuống dưới cấp bên dưới nữa và phải có kiểm tra để đảm bảo cái tính hiệu quả.
Trước hết, thành phố đã có kế hoạch cho các gói an sinh theo mức 3, 5 và 7 ngày, tùy đối tượng cần được hỗ trợ.
Mặt khác, với trọng tâm là hướng đến người dân, không ai phải lâm vào cảnh thiếu thốn thực phẩm.
Lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tp Hcm yêu cầu các quận huyện thành phố Thủ Đức phải tiếp tục rà soát và có kế hoạch cụ thể để chăm lo cho nhân dân.
Cũng tại buổi thông tin với báo chí thì đại diện lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Thực hiện các lộ trình phòng chống dịch đến ngày 15 tháng 9 sẽ có nhiều bước, trong đó sẽ đưa ngay vào gói chăm sóc sức khỏe F0 tại nhà.
Gói chăm sóc sức khỏe F tại nhà sẽ gồm 6 hoạt động cho cả nhiễm lẫn người chăm sóc bệnh nhân.
Cụ thể gồm các bước xác lập danh sách, hướng dẫn F tự chăm sóc khám bệnh và theo dõi diễn biến của F.
Hướng dẫn sử dụng thuốc, xét nghiệm cho f, tư vấn sức khỏe và hướng dẫn f gọi cấp cứu.
Mục tiêu hướng tới kết thúc giãn cách sau ngày 15 tháng 9 là thành phố bước sang giai đoạn bình thường mới.
Theo đó, sẽ có từng giai đoạn được thành phố triển khai tập trung thực hiện.
Thứ nhất là giai đoạn từ hôm nay cho đến ngày 22 tháng 8 thì cố gắng phấn đấu là kéo giảm tỷ lệ tử vong.
Không để xảy ra trường hợp người bệnh F0 chuyển nặng mà không được tiếp nhận điều trị.
Xác định chiến lược để chuyển đổi vùng đỏ, vùng cam, vùng vàng, mở rộng vùng xanh tại các quận huyện, thành phố Thủ Đức.
Giai đoạn từ ngày 23 tháng 8 đến ngày 31 tháng 8, tức là một tuần tiếp theo.
Thì mở rộng vùng xanh trên địa bàn thành phố, phấn đấu kiểm soát được dịch bệnh.
Với các quận huyện Cần Giờ, Củ Chi, Nhà Bè, Phú Nhuận, quận 5, quận 7 và quận 11.
Từ 1 tháng 9 đến 15 tháng 9 thì duy trì và kiểm soát lây nhiễm trong cộng đồng.
Số lượng nhập viện điều trị mỗi ngày không vượt quá.
Số xuất viện mỗi ngày và số nhập viện phấn đấu là dưới 2.000 người mỗi ngày.
Một chiến dịch quan trọng không kém để có thể chặn đứng lây lan của dịch là hướng tới đạt mục tiêu 70.
Được tiêm vaccine cộng đồng, do đó thành phố rất cần sự đồng thuận, hưởng ứng của nhân dân.
Hãy đi tiêm ngay khi có vaccine để hiệu quả của vaccine phát huy trong bối cảnh dịch đang lan mạnh và phức tạp.
Tránh việc lựa chọn vaccine mà mất đi cơ hội tốt nhất để bảo vệ sức khỏe, tính mạng bản thân và gia đình.
Trong chiều nay.
Tại cuộc họp quán triệt thực hiện các biện pháp cấp bách phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Theo nghị quyết số 86 ngày 6 tháng 8 năm 2021 của Chính phủ.
Lãnh đạo thành phố Thủ Đức, các quận huyện trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh đã nêu nhiều giải pháp.
Quyết tâm thực hiện mục tiêu đề ra của thành phố trong công tác phòng chống dịch bệnh.
Huyện Củ Chi, huyện Cần Giờ, quận Phú Nhuận, quận 7, quận 5, quận 11.
Cam kết sẽ nỗ lực kiểm soát dịch bệnh, xanh hóa địa bàn trước ngày 31 tháng 8.
Để đạt được mục tiêu này, các quận huyện tập trung vào một số nhiệm vụ chính.
Như đảm bảo duy trì và mở rộng vùng xanh, đẩy mạnh tiến độ tiêm vaccine.
Tập trung quản lý hướng dẫn giúp đỡ f điều trị tại nhà.
Cụ thể, quận 11 đã và đang duy trì mô hình đội tình nguyện thăm khám F tại nhà.
Ở 16 phường dưới sự hướng dẫn của Sở Y tế, kịp thời xử lý khi có trường hợp trở nặng.
Quận Phú Nhuận sẽ phối hợp cùng với hội thầy thuốc trẻ xuống nhà cấp phát thuốc và tư vấn cho F.
Tăng cường thêm 50 giường để cách ly F không triệu chứng không có điều kiện cách ly tại nhà, hạn chế lây lan.
Quận 7 tiếp tục kiểm soát chín khu phong tỏa, bóc tách f.
Tăng cường máy móc cho bệnh viện dã chiến quận 7, giảm thiểu tối đa bệnh nhân tử vong.
Đối với việc xanh hóa địa bàn, quận 5 tập trung giữ và mở rộng vùng xanh.
Siết chặt hơn các vùng cam, vùng vàng để chuyển thành vùng xanh.
Thành phố Thủ Đức thiết lập vùng xanh, vùng an toàn, kết hợp xét nghiệm giải tỏa khu vực phong tỏa.
Và tiêm vaccine toàn khu vực phong tỏa để biến thành vùng an toàn.
Về tiến độ phủ vaccine, hiện tỷ lệ tiêm chủng cho người trên 18 tuổi ở Cần Giờ đạt gần.
94, chiếm gần 76% toàn dân số. Dự kiến ngày 15 tháng 9 sẽ tiêm mũi 2.
Thành phố Thủ Đức hiện đã tiêm vaccine khoảng 70% số người trên 18 tuổi.
Mục tiêu ngày 30 tháng 8 hoặc sớm hơn, hoàn thành tiêm đủ mũi 1 cho người dân trên 18 tuổi.
Quận 7 đã tiêm cho gần 87% người dân trên 18 tuổi trên địa bàn và sẽ tiếp tục đẩy nhanh tiến độ.
Trước tình hình dịch bệnh đang diễn biến phức tạp.
Ubnd tỉnh Đồng Nai vừa ban hành văn bản tiếp tục thực hiện chỉ thị 16 đến hết ngày 31 tháng 8.
Theo đó, Ủy ban nhân dân tỉnh đề nghị các huyện Nhân Trạch, Vĩnh Cửu, Long Thành, Trảng Bom và thành phố Biên Hòa.
Kêu gọi huy động các tổ chức cá nhân công ty, nhất là những doanh nghiệp đang tạm ngưng sản xuất.
Tận dụng những cơ sở nhà xưởng hiện có để cải tạo nơi ở cho công nhân người lao động.
Góp phần giãn cách công nhân người lao động ở các khu nhà trọ tại một số phường xã của năm địa phương trên.
Lãnh đạo Sở Y tế tỉnh này cũng cho biết, tại một số địa bàn có nhiều khu công nghiệp đông công nhân thuê trọ.
Dịch bệnh đang lây lan nhanh khó kiểm soát.
Do đó nhiều ngày qua, ngành y tế liên tục đề xuất Ủy ban nhân dân tỉnh.
Chỉ đạo các địa phương tìm biện pháp để giãn cách công nhân ở các khu nhà trọ.
Tỉnh Đồng Nai hiện có khoảng 1,2 triệu công nhân, chiếm 1/3 dân số toàn tỉnh.
Ngoài một số ít doanh nghiệp có ký túc xá dành cho công nhân ở, hầu hết người lao động đang phải thuê nhà trọ để ở.
Trong những ngày qua, Công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng đã phối hợp với các cơ quan chức năng.
Tổng kiểm tra công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 tại các doanh nghiệp kinh doanh vận tải hàng hóa.
Qua đó kịp thời chấn chỉnh những trường hợp vi phạm.
Động thái trên được thực hiện sau khi tỉnh Lâm Đồng xuất hiện nhiều ca nhiễm Covid-19.
Là các tài xế và phụ xe vận tải hàng hóa chạy tuyến cố định Lâm Đồng, thành phố Hồ Chí Minh.
Do không nghiêm túc chấp hành các quy định về phòng chống dịch.
Những tài xế bị nhiễm Covid-19 đã làm lây lan dịch bệnh cho nhiều người khác.
Tạo thành các ổ dịch trong cộng đồng.
Lực lượng chức năng đã kiểm tra việc chấp hành các quy định về phòng chống dịch bệnh.
Như yêu cầu tài xế phụ xe vào khu lưu trú tập trung, quản lý chặt chẽ quá trình bốc xếp giao nhận hàng hóa.
Lưu đầy đủ lịch trình thông tin vận tải, thời gian lái xe phụ xe ăn ở tại các điểm lưu trú tập trung.
Đoàn công tác đã phát hiện bến bãi tập kết xe và hàng hóa của một số doanh nghiệp không đảm bảo theo yêu cầu.
Cùng với việc nhắc nhở cam kết không tái phạm, lực lượng chức năng đã đề nghị các doanh nghiệp trên.
Đưa hàng hóa và xe tới bãi tập kết chung của thành phố Đà Lạt để hoạt động.
Nhằm nâng cao hiệu quả phòng chống dịch bệnh.
Từ nay cho đến hết ngày 17 tháng 8, công dân tỉnh Bến Tre đang sinh sống.
Làm việc và học tập tại tp hcm sẽ được tỉnh này tiếp nhận đón về quê.
Đây cũng là lần thứ hai tỉnh này thực hiện chiến dịch đón công dân.
Các công dân Bến Tre về quê phải có kết quả xét nghiệm Covid-19 âm tính.
Tiêm ngừa vaccine lần một ít nhất trước ngày 14 tháng 8 và trước khi lên xe tiếp tục test nhanh covid mười chín.
Ngoài đoàn xe chở công dân, ban liên lạc đồng hương Bến Tre tại thành phố Hồ Chí Minh.
Liên hệ hỗ trợ xe tải chở xe máy của công dân từ tp hcm về đến nơi an toàn.
Trên mỗi xe có một cán bộ y tế và một tình nguyện viên hỗ trợ người dân trong suốt chuyến đi.
Xe cũng đã được khử khuẩn đảm bảo an toàn phòng chống dịch và người đi trên xe phải thực hiện nghiêm quy định 5K.
Các công dân này được đưa thẳng về khu cách ly tập trung của các huyện.
Trước đó vào chiều ngày 15 tháng 8, huyện Giồng Trôm đoàn xe đón công dân đã về đến các điểm cách ly tập trung.
Tại trường trung học phổ thông Phan Văn Trị thuộc xã Bình Hòa.
Tại đây các công dân sẽ được cách ly tập trung 7 ngày, sau đó tự theo dõi tại nhà thêm 14 ngày.
Được biết, dự kiến đến hết ngày 17 tháng 8 sẽ có khoảng 770 công dân Bến Tre được đón về quê.
Điều này sẽ góp phần giảm tải cho thành phố Hồ Chí Minh tập trung mọi điều kiện nhân lực để dập dịch.